Ngày 22 tháng 7, Quỹ Phát triển Đại học Quốc gia Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ trao học bổng toàn phần Nutifood.
Năm học 2019-2020, tài trợ cho sinh viên đang theo học tại các trường đại học thành viên.
Khoa trực thuộc Đại học Quốc gia Hồ Chí Minh.
Sáu sinh viên được nhận học bổng lần này là những em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn về kinh tế.
Khuyết tật, sinh viên mồ côi, không nơi nương tựa.
Tổng kinh phí tài trợ của Nutifood cho chương trình là 600 triệu đồng.
Học bổng lớn nhất là 50 triệu đồng dành cho một sinh viên năm nhất.
Tùy thuộc vào số năm sinh viên đang theo học thực tế sẽ có những giá trị học bổng khác nhau.
Và một suất 50 triệu đồng từ nhà tài trợ ẩn danh.
Hai suất dành cho sinh viên Đại học Bách Khoa, ba suất dành cho sinh viên Đại học Khoa học Tự nhiên.
Hai suất dành cho sinh viên Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn.
3 suất dành cho sinh viên Đại học Công nghệ Thông tin, 4 suất dành cho Đại học Kinh tế Luật.
Một suất dành cho sinh viên Đại học An Giang và hai suất dành cho sinh viên khoa Y Đại học Quốc gia Tp Hcm.